Tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia, Chủ tịch Hiệp hội Điều Việt Nam Nguyễn Đức Thanh và Bộ trưởng Nông lâm Ngư nghiệp Campuchia Veng Sakhon đã ký bản ghi nhớ về hợp tác thúc đẩy sản xuất điều ở Campuchia để xuất khẩu.
Mục tiêu của thỏa thuận hợp tác này theo đề xuất của Bộ Nông, Lâm Ngư nghiệp Campuchia là mở rộng diện tích, tăng năng suất sản xuất điều, chuyển giao kỹ thuật sau thu hoạch, giúp tiếp cận thị trường, đầu tư, nghiên cứu và phát triển trồng điều tại Campuchia.
Theo bản thỏa thuận, Vinasat sẽ đảm trách việc cung cấp các giống điều, hỗ trợ kỹ thuật và thu mua toàn bộ sản lượng hạt điều với mức giá thỏa thuận từ những nông dân ký hợp đồng tham gia triển khai MOU này.
Hiện nay Campuchia có hơn 100.000 hectare điều với sản lượng hơn 100.000 tấn hạt điều thô, phần lớn được bán sang Việt Nam.
Với nguồn đất dồi dào, Campuchia đặt mục tiêu mở rộng diện tích trồng điều để đạt sản lượng 1 triệu tấn hạt điều thô trong 10 năm tới.